các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuy nhiên, bên cạnh những bình luận ủng hộ gia đình trên con đường lấy lại công bằng cho VA.
Trên mạng xã hội cũng xuất hiện những thông tin trái chiều.
Chưa được kiểm chứng, gây ảnh hưởng không ít đến phía gia đình của mẹ nạn nhân.
Mới đây, trên trang cá nhân của mình, bác của VA là chị NTTL đã chia sẻ bài viết phủ nhận thông tin.
Phía gia đình đã nhận 1 tỷ để viết đơn xin giảm án cho mẹ kế Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Và người bố là Nguyễn Kim Trung Thái.
Nguyên văn nội dung bài viết của chị TL như sau. Mấy ngày hôm nay, mình nhận được nhiều comment, inbox, hình ảnh bài viết có đặt câu hỏi về một vấn đề rất nhạy cảm liên quan đến vụ việc của cháu VA. Mình không thể trả lời hết tin nhắn của từng người, nên xin phép được trả lời tại đây một lần nữa. Một là gia đình cháu VA không bao giờ rút đơn bãi nại hay xin giảm án cho hai con quỷ đội lốt người đã sát hại cháu tôi. Gia đình vẫn đang chuẩn bị chu đáo.
Mọi thứ để chờ ngày vụ án được xét xử. Mọi thông tin từ các nguồn khác đều không phải là tiếng nói của gia đình.
Hai là gia đình cháu Va trân trọng cảm ơn sự giúp đỡ của cộng đồng trong thời gian vừa qua.
Và luôn luôn mong muốn nhận được sự động viên giúp đỡ về mặt truyền thông.
Tới tất cả mọi người trong thời gian tới.
Xin bày tỏ lòng biết ơn tất cả mọi người thật nhiều.
Ba là gia đình luôn tin tưởng vào sự nghiêm minh của pháp luật.
Sự công tâm của cơ quan điều tra.
Và sự tận tâm của các luật sư cho điều tra xét xử vụ án đúng người, đúng tội.
Cũng trong bài đăng này, gia đình cháu VA đã bày tỏ sự biết ơn sâu sắc tới tất cả mọi người.
Những người đã góp tiếng nói giúp VA trong chặng đường vừa qua.
Đồng thời, mong mọi người thông cảm cho những chậm trễ trong trả lời tin nhắn.
Bình luận hay bất kỳ sơ suất nào trong thời gian đó.
Và phía gia đình cũng mong mọi người tiếp tục quan tâm, đồng hành cùng gia đình.
Trong quá trình đòi lại công bằng.
Cho cháu Va. Trước đó, gia đình cháu Va cũng đã có những chia sẻ dài trên mạng xã hội khẳng định.
Gia đình sẽ không bao giờ từ bỏ đấu tranh mà sẽ luôn làm hết sức phối hợp với các cơ quan điều tra.
Để vụ án được xử lý đúng người đúng tội.
Bên cạnh đó, chị Hát tỏ rõ thái độ kiên quyết, không thỏa hiệp.
Dù bất kỳ lý do gì đối với hành động nhẫn tâm của chồng cũ và Nguyễn Võ Quỳnh Trang đối với con gái mình.
Người mẹ lên tiếng trước tin đồn sai lệch, những lời lẽ xúc phạm trên mạng xã hội.
Bên cạnh đó cũng có rất nhiều tin đồn xúc phạm nhắm vào mẹ VA.
Những cư dân mạng chưa tìm hiểu kỹ vụ việc dẫn đến những suy đoán sai lệch.
Với trách nhiệm của mẹ VA khi con mình đang phải chịu đòn roi của Tiểu Tam.
Hạnh phúc gia đình tan vỡ vì có kẻ thứ ba chen vào.
Chị Hát đã muốn nhận nuôi hai con, nhưng khi ra tòa, chị chỉ được tòa tuyên nhận nuôi đứa con trai út.
Còn Va phải sống với ba.
Từng rằng con gái sẽ nhận được sự bù đắp tình cảm của cha.
Nhưng chị Hát không ngờ rằng con mình lại bị đối xử tàn bạo dẫn đến tử vong.
Trong chính sự chăm sóc của đấng sinh thành.
Theo người thân, tức bác của VA chia sẻ mới đây nhất.
Tinh thần của mẹ đẻ Va hiện nay đã ổn định.
Người mẹ này đã tạm vững tâm sau khi được sự động viên của người thân.
Luật sư và sự đồng hành của mọi người.
Trong đoạn tin nhắn, mẹ VA từng tiết lộ.
Chị đã từng chịu tổn thương khi bị những tin nhắn chửi bới của người không hiểu mình.
thêu dệt. Thế nhưng giờ đây chị đã mạnh mẽ để vượt qua.
Gia đình mình cứ bình tĩnh, tỉnh táo trước những tin đồn trên mạng nhé.
Đừng lo gì cho em cả, em ổn.
Em không để những tin đồn sai lệch trên mạng.
Hay những lời chửi bới của mọi người không hiểu mình.
Làm tổn thương đến em đâu.
Chị Hát viết, được biết sau khi ly hôn với Nguyễn Kim Trung Thái.
Chị hoàn toàn bị cắt liên lạc với con gái.
Trong khi đó, Thái và Trang, mẹ kế.
Vẫn đăng tải những hình ảnh hạnh phúc bên ngoài như vậy.
Nhưng không ngờ.
Cả hai đã từng đánh và có những hành vi tàn bạo.
Với con bé dã man đến thế.
Đối với Thái, mẹ của VA cho biết.
Thời điểm chưa ly hôn, anh ta rất có trách nhiệm.
Chưa bao giờ vũ phu với vợ, chưa bao giờ đánh con.
Thế nhưng trong quá trình làm ăn.
Thái quen biết và có mối quan hệ với Trang.
Từ đây anh ta thay đổi tính nết.
Dẫn tới bỏ bê gia đình.
Dần dần, cuộc hôn nhân đổ vỡ.
Trước đó, gia đình VA cũng đã có những chia sẻ dài.
Trên mạng xã hội khẳng định.
Gia đình sẽ không bao giờ từ bỏ đấu tranh.
Mà sẽ luôn làm hết sức phối hợp với cơ quan điều tra.
Để vụ án được xử lý đúng người đúng tội.
Bên cạnh đó, chị Hát tỏ rõ thái độ kiên quyết.
Không thỏa hiệp dù bất kỳ lý do gì.
Đối với hành động nhẫn tâm của chồng cũ.
Và Nguyễn Võ Quỳnh Trang đối với con gái mình.
Trong khi các luật sư đang làm các thủ tục cần thiết.
và hỗ trợ miễn phí cho gia đình trong vụ án.
Thì những người quan tâm tới vụ việc của bé va.
Cũng đang theo dõi từng ngày.
Hy vọng công lý được thực thi.
Và trả lại công bằng cho cô bé vô tội.
Mới đây, gia đình của bé Va.
Cũng đã có những chia sẻ dài trên mạng xã hội.
Khẳng định gia đình sẽ không bao giờ từ bỏ đấu tranh.
Mà sẽ luôn làm hết sức, phối hợp với cơ quan điều tra.
Để cho vụ án được xử đúng người, đúng tội.
Với khung hình phạt cao nhất.
Bên cạnh đó, đoạn chat của chị Hát, mẹ bé Va.
Với một người thân trong gia đình cũng được chia sẻ.
Những.
Dòng tin nhắn của mẹ bé va thể hiện thái độ kiên quyết.
Và khẳng định sẽ không chấp nhận bất kỳ lý do gì.
Mà chồng cũ và Nguyễn Võ Quỳnh Trang đưa ra.
Để bào chữa cho những hành động tàn nhẫn của các đối tượng.
Cụ thể qua những dòng tin nhắn ngắn.
Có thể thấy sự kiên quyết của người mẹ.
Sẽ theo vụ án đến cùng.
Để bắt chồng cũ Nguyễn Kim Trung Thái.
Và dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Phải chịu trách nhiệm trước những đau đớn.
Đã gây ra cho VA.
Trong tin nhắn, chị Hát viết.
Việc con bé bị đánh tử vong.
Thì hai con người đó phải chịu trách nhiệm.
Về những việc họ đã làm.
Em không chấp nhận lý do vì con bé hư lì.
Hay do con kia ghen ghét với em?
Không thể bào chữa theo kiểu đó được.
Đây là mạng người mà.
Em không biết vì sao lại như vậy.
Nên đang chờ công an thông tin kết quả điều tra.
Nên có không khai thật thì cũng kệ nó.
Có thể thấy thái độ kiên quyết từ mẹ bé VA.
Và cho rằng gây tội phải đền tội.
Bất kỳ lý do gì.
Để bao biện cho hành động nhẫn tâm ấy.
Đều không thể chấp nhận được.
Ngay sau khi những đoạn tin nhắn trên.
Được chia sẻ.
Không ít người đã gửi lời động viên.
Đến mẹ bé va.
Hãy mạnh mẽ, sống thật tích cực.
Thay cho cả phần của con gái.
Và luôn vững tin để đòi lại công lý.
Cho con gái nhỏ.
Em là người mẹ đã chịu quá nhiều đau khổ.
Những vết thương trong lòng em.
Bằng nỗi đau của mấy cuộc đời cộng lại.
Em đã cố gắng hết sức.
Mong em hãy mạnh mẽ và quyết liệt.
Mọi người luôn ủng hộ.
Và tin tưởng vào những cố gắng của em.
Tài khoản NT gửi lời động viên.
Chị NNTT bày tỏ.
Người mẹ quá mạnh mẽ rồi.
Chúc chị vững tâm để lấy lại.
Chút công bằng cho va.
Mình còn muốn gục trước những thông tin về bé.
Huống hồ là người mẹ.
Hãy mạnh mẽ kiên cường lên nha chị.
Liên quan đến vụ việc.
Mới đây, gia đình bé gái 8 tuổi đã thông báo.
Trong số những luật sư tham gia.
Hỗ trợ pháp lý cho gia đình.
Có luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Văn phòng luật sư Nguyễn Anh.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Sau khi bay từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều 15 tháng 1, luật sư Thơm.
Đã đến chùa thắp hương cho bé va.
Và sau đó làm việc với mẹ ruột.
Của nạn nhân.
Theo luật sư cho biết.
Quan điểm của gia đình đều nhất trí đề nghị.
Xử lý nghiêm nhất bởi hai đối tượng.
Không còn tính người, bản tính ác độc.
Dã man, tàn bạo.
Và hành vi của người cha.
Còn đáng lên án hơn.
Khi dung túng bao che cho đối tượng.
Đánh con mình.
Đến tử vong.
Bác bé Va phủ nhận rút đơn kiện.
Mẹ con bé sau này.
Còn phải sống và chiến đấu tiếp.
Cùng với đó.
Thời gian qua đã xuất hiện thông tin.
Gia đình của cháu bé 8 tuổi.
Đã rút đơn kiện.
Về sự việc này, anh Quang V.
Bác trai ruột của bé Va cho biết.
Chúng tôi xin khẳng định rằng gia đình.
Không bao giờ rút đơn tố cáo.
Hành vi của Thái và Trang.
Gia đình con sẽ.
Theo vụ kiện đến cùng.
Để đòi lại công bằng cho cháu va.
Và luôn mong pháp luật xử đúng người.
Đúng tội, đúng pháp luật.
Chị T L là bác gái của VA.
Cũng chia sẻ rằng.
Chị NTH, mẹ ruột bé VA.
Đang chuẩn bị hồ sơ để làm việc.
Cùng luật sư và cơ quan điều tra.
Đồng thời, chị Hát vẫn mạnh mẽ.
Là chỗ dựa cho đứa em trai.
Bé Bỏng của VA.
Theo lời chia sẻ của chị TL.
Chị Hát là người phụ nữ.
Tự chủ về kinh tế.
Không muốn sống trong cảnh chồng chung.
Nên đã muốn ly hôn.
Cuộc ly hôn không được suôn sẻ.
Bởi trăm ngàn lý do từ phía bên kia.
Em tôi sau những chịu đựng âm thầm.
Đã mạnh mẽ đứng dậy.
Câu chuyện ly hôn được thăm con.
Giành quyền nuôi con là những chuỗi ngày dài.
Mệt mỏi, đau đớn, nhẫn nhục có.
Và tủi hổ có.
Và cả bất lực cũng có, chị TL nói.
Thời gian qua.
Chị Hát không xuất hiện hay lên tiếng.
Trước truyền thông khiến nhiều người hiểu lầm.
Gia đình đã rút đơn kiện.
Gia đình không muốn em xuất hiện.
Trước truyền thông để mẹ con em.
Sau này còn phải sống và chiến đấu tiếp.
Khi chuyện xảy ra.
Mình là người quyết định giữ hát.
Mẹ của VA trong một góc bình yên.
Mình sợ sóng gió dư luận.
Và cảm xúc sẽ bủa vây em mình.
Lúc mà nó đang chịu nỗi đau quá lớn.
Hát còn phải nuôi con trai.
Mà em bé thì cần đứng ngoài.
Cuộc chiến đấu này vì kết quả.
Cuộc chiến dù có thế nào.
Cũng là nỗi đau mà con không nên biết.
Chị L cho biết.
Chị T L khẳng định.
Mình biết ơn nhiều lắm những tấm lòng.
Nhưng mình vẫn mong được mọi người thông cảm.
Cổ vũ, động viên hơn nữa.
Để Hát bước tiếp trong cuộc sống này.
Đừng vội phán xét, đừng vội nghi ngờ.
Hãy kiên nhẫn một lần, đồng hành.
Cùng em mình trên bước đường.
Dành công lý cho con.
Quả thật những bi kịch mà mẹ va.
Gặp phải, thật quá đau lòng.
Hy vọng rằng người phụ nữ này.
Đủ kiên cường để tiếp tục sống.
Tiếp tục nuôi dưỡng con trai.
Và tìm lại công lý cho đứa.
Con gái đáng thương của mình.
Thưa quý vị, những vụ án với tính chất.
Tương tự trường hợp của bé VA.
Liên tục được phanh phui những ngày gần đây.
Cho thấy mức độ nghiêm trọng.
Khiến dư luận nghiêm túc nhìn lại.
Về sự an toàn của những nạn nhân nhỏ.
Trong chính gia đình của mình.
Đây được coi là án điểm nên công chúng.
Đang rất hy vọng pháp luật sẽ có những mức án.
Thích đáng cho tội danh của những kẻ thù ác.
Những tin tức mới nhất.
Về diễn biến điều tra vụ án trên.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi.
Và xin hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.